Tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, sáng nay các đại biểu thảo luận tại tổ đối với hai dự án luật đầu tư sửa đổi và luật doanh nghiệp sửa đổi.
Theo các đại biểu, dự án luật đầu tư sửa đổi là dự án luật rất quan trọng, cần có sự xem xét đối với từng nội dung cụ thể.
Các cái địa bàn đầu tư ở điều 17 trang 13 là ưu đãi cho khu khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao, khu công nghiệp thông tin tập trung, khu kinh tế thì nên bổ sung thêm từ là khu đô thị khoa học.
Tương tự như vậy là ở điều 21 và điều 22 cũng nên bổ sung khu đô thị khoa học để nếu mà khi mà cái khu đô thị khoa học dự án này được, đề án này được chính phủ phê duyệt thì cũng có cái căn cứ pháp luật để thi hành.
Về cái địa bàn ưu đãi đầu tư ở cái khu kinh tế, báo cáo với các đồng chí là khu kinh tế thì được ưu đãi, như Quảng Nam có khu kinh tế mở Chu Lai.
Khu kinh tế Chu Lai nó nằm có dọc các huyện ven biển từ trong núi Thành ra tới Hội An.
nhưng mà bây giờ cái ưu đãi thực hiện theo nguyên định ba mươi năm cụ thể
Cụ thể là tại cái điểm C khoản 6 điều 8 Nghị định 35 này thì là phân ra từng cái địa bàn khác nhau, có những chính sách ưu đãi khác nhau.
Như vậy một cái dự án nó nằm trên hai huyện hoặc ba huyện.
Một dự án nó kéo dài, nó giáp ranh mà nó nửa huyện này nửa huyện kia thì không biết.
Bây giờ thực hiện ưu đãi đầu tư thế nào rất lúng túng.
Theo Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, trong luật đầu tư sửa đổi cần có những quy định cụ thể đối với những ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh.
Trong cái dự án luật lần này thì các cái ngành nghề mà cấm hoạt động đầu tư kinh doanh ấy thì lại coi như là bỏ đi các phụ lục.
Chứ còn nếu mà chúng ta bỏ đi cái phụ lục này mà là chúng ta lại giao cho chính phủ thì cái sự không ổn định trong cái ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh nó càng có những cái sự thay đổi.
Mà đến bây giờ Quốc hội không biết.
Mà đã liên quan đến quyền và nghĩa vụ của công dân thì phải do Quốc hội quyết định.
Thế tại sao mà chúng ta lại.
Bỏ các cái phụ lục này.
Tôi cho cái này không hợp lý.
Mà nếu mà chúng ta giao cho chính phủ quyết định thì có thể rất nhiều các nhà đầu tư, nhà kinh doanh người ta sẽ băn khoăn là không biết sẽ cái gì sẽ cấm đây.
Thảo luận song song với dự án luật đầu tư sửa đổi, đại biểu cho rằng hiện nay dự án luật doanh nghiệp sửa đổi vướng mắc rất lớn chính là việc đưa hộ kinh doanh vào đối tượng chịu sự điều chỉnh của luật này.
Nhiều đại biểu không đồng tình với quy định này.
Tôi rất băn khoăn cái việc.
Đưa cái hộ vào. Các đồng chí.
Luật là luật doanh nghiệp, nó điều chỉnh những hoạt động của các doanh nghiệp.
Nếu ông đưa hộ mà đưa hộ này bây giờ nếu có khái niệm hộ rộng lắm.
Không phải chỉ 5-6 triệu hộ đâu.
Tôi hỏi bây giờ 10 triệu hộ nông dân.
Đưa vào đây không?

Tôi nói đây là anh 5-6 triệu hộ.
Anh chỉ nói đấy là những anh công thương thì những hoạt động khác thôi.
Nông dân thế nào?
Chúng ta quản lý thế nào?
Mà đưa ra rất là gọi này thì tôi nghĩ là có lẽ là không nên.
Buổi chiều, các đại biểu tiếp tục thảo luận tại tổ về dự án luật thanh niên sửa đổi.